Để hạn chế thấp nhất tình trạng hạn hán xảy ra, các địa phương ở Tây Nguyên đã chủ động triển khai nhiều giải pháp phòng chống hạn cho vụ đông xuân.
Hiện toàn vùng Tây Nguyên có 2.354 công trình thủy lợi.
Năm 2019, lượng mưa ở các khu vực khá thấp như huyện Ca Bang, tỉnh Gia Lai hầu như không có mưa.
Do vậy, lượng nước tại nhiều công trình giảm hơn 50% so với cùng kỳ năm ngoái.
Mặc dù thời điểm này các địa phương vẫn chưa xảy ra hạn, song theo dự báo khoảng 1 đến 2 tháng nữa, nếu không có mưa thì vùng đông và đông nam của tỉnh Gia Lai cũng như một số huyện của tỉnh Kon Tum sẽ đứng trước nguy cơ thiếu nước tưới nghiêm trọng.
Với tình hình thời tiết diễn biến phức tạp như hiện nay, công tác tuyên truyền vận động nâng cao ý thức cho bà con nhân dân là điều rất quan trọng.
Bên cạnh chuyển đổi cây trồng cũng cần tiết kiệm, lấy nước hợp lý để bảo đảm sản xuất vụ đông xuân ở Tây Nguyên không bị thiệt hại một khi xảy ra hạn hán.